Trung học phổ thông và tuyển sinh đại học ba chung trước đó. Đây là nỗ lực rất lớn của Bộ Giáo dục và Đào tạo nhằm giảm áp lực thi cử cho học sinh, tiết kiệm cho xã hội. Tuy nhiên, vẫn có nhiều khâu kỹ thuật của kỳ thi bộc lộ hạn chế bất cập. Chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết trên trang 3 báo Sài Gòn Giải Phóng. Trong khi đó, bài viết Bệnh giả dối trên báo Thanh Niên băn khoăn vụ gian lận điểm thi tại Hà Giang còn khiến nhiều người lo lắng về thói giả dối của người lớn đang nhiễm rất nhanh sang con trẻ. Một số nhà tâm lý học cho rằng câu chuyện gian lận của Hà Giang không phải là vấn đề của ngành giáo dục mà nó phản ánh tình trạng xã hội. Giả dối đang tồn tại ở nhiều tầng bậc, ngóc ngách của cuộc sống. Chính thói hư danh, trọng bằng cấp, chạy theo thành tích của nhiều người Việt đang khuyến khích người ta gian lận.
Một thông tin cũng được nhiều báo quan tâm hôm nay đó là nghi vấn về hàng hóa xuất xứ tại chuỗi cửa hàng Con Cưng, một công ty chuyên về sản phẩm cho mẹ và bé.
Báo Tuổi Trẻ có bài viết dấu hỏi về vụ Khải Siu thứ hai.
Hệ thống con cưng trên toàn quốc.
Con Cưng là công ty chuyên về sản phẩm cho mẹ và bé, có tiếng tăm lớn trong nước với 318 siêu thị trên toàn quốc, bao gồm 288 siêu thị mang thương hiệu Con Cưng và 30 cửa hàng Toy City ở miền Nam.
Sai phạm của công ty này nghiêm trọng như thế nào? Mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết trên trang 6 báo Tuổi Trẻ.
Còn trên báo Lao động hôm nay có bài viết đáng chú ý, dịch vụ cho vay ngang hàng tiềm ẩn quá nhiều rủi ro.
Vay tiền nhanh.
Trong 30 phút mà không cần gặp mặt, đầu tư lãi suất 20% một năm là những lời quảng cáo hấp dẫn của công ty cho vay ngang hàng mới xuất hiện ở Việt Nam.
Mô hình cho vay ngang hàng là xu hướng đang phát triển, giúp đẩy mạnh tài chính toàn diện.
Tuy nhiên, do chưa có hành lang pháp lý cho mô hình này nên khi xảy ra tranh chấp, bị xù nợ, công ty phá sản, rủi ro là cả người đi vay và người cho vay đều không nhận được sự bảo vệ của pháp luật.
Mới đây, sự kiện hàng loạt công ty cho vay ngang hàng ở Trung Quốc sụp đổ.
Ngành công nghiệp 192 tỷ đô la Mỹ của nước này chao đảo chính là lời cảnh báo rõ rệt nhất đối với Việt Nam.
Báo Hà Nội Mới có bài viết cảnh báo tình trạng uống nano vàng chữa ung thư, dễ tiền mất tật mang.
Thời gian gần đây, không ít người bệnh truyền tay nhau về sản phẩm nano vàng dạng dung dịch được giao bán trên mạng có tác dụng điều trị ung thư.
Thế nhưng chưa có bất cứ bằng chứng khoa học nào chứng minh uống nano vàng chữa khỏi bệnh ung thư.
Thậm chí là việc sử dụng sản phẩm này không chỉ là mất đi giai đoạn vàng trong điều trị ung thư.
Dễ khiến người bệnh bị ngộ độc, suy gan và dẫn tới tử vong.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.